Hôm nay 15 tháng 12, tại km 1193+468 thuộc thôn Liên Trì 2, xã Bình Kiến, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đường sắt giữa tàu se 7 với xe công nông tự chế chở cát.
Do anh Huỳnh Tấn Phát, sinh năm 1988, trú tại địa phương điều khiển.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do xe cố băng qua đường sắt thì bị mắc kẹt.
Tàu se 7 tông trực diện kéo lê gần 400 mét và rơi xuống vực.
Rất may là anh Phát kịp nhảy khỏi xe.
Sau vụ tai nạn, lực lượng chức năng của tỉnh Phú Yên đã làm việc với chủ phương tiện để xử lý theo quy định của pháp luật.